Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam đã điều chỉnh và thực hiện chế độ đối với hơn 46.000 trường hợp.
Tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh tặng hơn 17 tỷ đồng cho các đối tượng chính sách người có công nhân dịp lễ Tết Nguyên đán.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý sắp đến, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam tổ chức kiểm tra.
Khảo sát nắm chắc tình hình đời sống nhân dân, nhất là đồng bào ở địa bàn đặc biệt khó khăn.
Để kịp thời xử lý tình huống phát sinh, bảo đảm tốt an sinh xã hội trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng nhân dân thiếu lương thực trong mùa giáp hạt và dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời tổ chức kiểm tra, đôn đốc đẩy nhanh tiến độ xây dựng sửa chữa, nâng cấp mộ.
Nghĩa trang liệt sĩ, các công trình tưởng niệm trong kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Chú trọng tổ chức các hoạt động đón xuân, vui Tết, tăng cường công tác bảo vệ và chăm sóc trẻ em.
Thăm hỏi, tặng quà cho người có công, người già neo đơn để mọi người được đón Tết vui tươi, đầm ấm.